Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Somrin đã mở tiệc chiêu đãi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Hun Sen tại Cung Hòa Bình.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là luôn coi trọng và dành ưu tiên cao.
Cho việc củng cố và tăng cường đoàn kết hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện với Campuchia và Đảng Nhân dân Campuchia.
Việt Nam chân thành mong muốn cùng Campuchia đưa quan hệ hai nước tiếp tục phát triển bền vững theo phương châm mà lãnh đạo cấp cao hai bên đã thỏa thuận.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Thủ tướng Hun Sen và Chính phủ Campuchia đã quan tâm tạo điều kiện thuận lợi.
Để doanh nghiệp và người Việt Nam sang đầu tư kinh doanh, sinh sống và làm việc tại Campuchia.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen bày tỏ vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam sang thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia.
Chúc chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sẽ thành công tốt đẹp.
Nhân dịp này, Thủ tướng Hun Sen cảm ơn Việt Nam đã quan tâm hỗ trợ nhân dân vùng biên giới Campuchia.
Được tiếp cận các dịch vụ khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thủ tướng Hun Sen nhấn mạnh, thời gian tới, hai nước cần tăng cường giáo dục truyền thống quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Đến các tầng lớp nhân dân, trong đó có thế hệ trẻ.
Các địa phương biên giới Việt Nam, Lào, Campuchia cần tăng cường giao lưu hữu nghị.
Góp phần xây dựng đường biên giới ba nước hòa bình, ổn định, hợp tác cùng phát triển.